Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cũng đã có buổi tiếp và làm việc với đoàn đại biểu cấp cao Hoa Kỳ do Ngoại trưởng Mike Pompeo dẫn đầu trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức tại Việt Nam.
Cuộc gặp thể hiện sự coi trọng của Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ nói chung, ngài Ngoại trưởng nói riêng đối với Bộ Công an Việt Nam trong việc thúc đẩy hợp tác giữa hai nước trên lĩnh vực an ninh.
Làm sâu sắc thêm quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ, góp phần kỷ niệm 25 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam Hoa Kỳ, tạo cơ sở củng cố, thúc đẩy lòng tin chiến lược, góp phần đưa quan hệ song phương ngày càng đi vào chiều sâu.
Ngoại trưởng Hoa Kỳ cảm ơn Bộ trưởng Bộ Công an đã dành thời gian tiếp đoàn. Ngài Ngoại trưởng gửi lời chia sẻ sâu sắc tới nhân dân miền Trung Việt Nam đang phải gánh chịu hậu quả của lũ lụt.
Hoa Kỳ đã quyết định viện trợ Việt Nam 2 triệu đô la Mỹ để hỗ trợ những thiệt hại do thiên tai. Bộ Công an Việt Nam mong muốn hai bên tiếp tục hợp tác chặt chẽ, thực chất nhằm đối phó với những thách thức an ninh chung khu vực.